Tại tỉnh Hải Dương, hưởng ứng cuộc vận động nói không với rác thải nhựa, các quán ăn vỉa hè cũng từng bước tạo sự thay đổi nhận thức và hành vi tiêu dùng của khách hàng trong việc sử dụng đồ nhựa dùng một lần.
Tuy nhiên, để giảm lượng rác thải nhựa như túi ly lông, cốc nhựa, ống hút nhựa từ những hàng quán vỉa hè vẫn còn rất nan giải.
Quán nước vỉa hè trên đường Tuệ Tĩnh, thành phố Hải Dương vào lúc chập tối đã tấp nập khách hàng đến uống nước.
Chủ quán chia sẻ, chỉ tính riêng lượng khách hàng mua mang đi mỗi ngày, quán dùng không dưới 200 cốc nhựa và kèm theo đó là túi ni lông, ống hút nhựa.
Bên em là đang sử dụng cốc thủy tinh để giảm sự ô nhiễm của môi trường.
Bên em có chương trình là khách cầm cốc thủy tinh hoặc cốc không gây ô nhiễm môi trường đến sẽ được tăng thưởng thêm topping, cho thêm trà.
Hầu hết các quán nước, quán ăn vỉa hè hiện nay việc không sử dụng các sản phẩm từ nhựa hay ni lông.
Là điều rất khó, giá đồ uống không cao, trong khi nếu sử dụng vật liệu thân thiện môi trường sẽ khiến giá thành tăng lên đáng kể.
Do đó, việc chuyển đổi vật liệu là chuyện các chủ quán ít tính đến.
Bên cạnh đó, chỉ có số ít khách hàng quan tâm đến việc hạn chế sử dụng các loại sản phẩm từ nhựa.
Tại vì nếu mà sử dụng những cái loại cốc bằng nhựa ấy ạ, thì khi mà sử dụng xong thì mình hay thường xả ra thì nó không được gọi là giữ vệ sinh ạ.
Nếu mà mọi người có ý thức giữ gìn hơn thì.
Một cách là sử dụng bằng cái chai thủy tinh, cốc thủy tinh thì nó sẽ gọi là tiết kiệm môi trường hơn và nó sẽ sống gọi là sống xanh hơn.
Đã có nhiều tổ chức cá nhân phát động phong trào sống xanh, sống thân thiện môi trường bằng hành động thiết thực như dùng túi giấy, túi vải thay túi ni lông, dùng lá chuối, lá sen thay hộp nhựa, hộp xốp.
Nhưng yếu tố quyết định vẫn là ý thức của người tiêu dùng. Nếu ý thức cao, người dân sẽ dần thay đổi thói quen của mình, qua đó góp phần hạn chế rác.